Dự kiến đến ngày 21 tháng 5, tỉnh Thanh Hóa sẽ hoàn thành việc chi trả hơn 700 tỷ đồng cho các đối tượng chính sách.
Nhiều người tình nguyện viết đơn nhường quyền nhận hỗ trợ được dư luận ghi nhận và đánh giá cao.
Bên cạnh đó thì cũng có nhiều thắc mắc liên quan đến nguyên nhân đằng sau những quyết định này.
Những ngày này, bức ảnh ngôi nhà của ông Khánh thường xuyên xuất hiện trên mặt báo.
Nguyên nhân là bởi ông đã nộp đơn từ chối nhận hỗ trợ của nhà nước, dẫn tới câu hỏi vì sao có nhà đẹp như vậy lại thuộc hộ cận nghèo.
Ông Khánh chia sẻ, tại thời điểm xét duyệt, nhà ông đủ điều kiện vì vẫn phải ở nhờ bố mẹ.
Sau khi được chia đất mới, vừa xây ngôi nhà này, đến nay vẫn chưa kịp hoàn thành. Như tôi đây, người ta đi ngang cứ nói tại sao hai tầng mà lại có cái nhà hai tầng mà có cái hộ cận nghèo. Tôi có hộ cận nghèo trước khi tôi chưa có nhà, đang ở nhà tranh.
Bán được đất thì vô đây mới làm nhà đây. Anh em hỗ trợ cho một số người cho vay một ít, thế tôi vay ngân hàng.
Ngân hàng là ngân hàng thương mại đấy, còn không phải bên chính sách như báo nó nói bên vay bên chính sách mà 300 triệu đâu không có.
Hải Ninh là xã nghèo đặc biệt khó khăn vùng bãi ngang, toàn xã có khoảng 6.000 trường hợp được chi trả hỗ trợ.
Việc vận động người dân nộp đơn xảy ra tại thôn Hạnh Phúc với 21 hộ được vận động.
Trưởng thôn là ông Lê Công Ngân, người có 17 năm công tác xã hội.
Do hiểu sai văn bản chỉ đạo số 1113 của huyện nên ông Ngân mới đi vận động, nhưng tuyệt đối không có mục tiêu cá nhân.
Năm 2019, giữa xã Hải Ninh và xã Trung Dương tiến hành sáp nhập để thành lập xã mới.
Nên công tác rà soát, bình xét hộ nghèo thì nó bị chi phối thời gian có thể nó chưa thực sự là tốt lắm.
Đặc biệt thì thường thường thì một quý chúng tôi rà soát một lần, nhưng do đầu năm 2020 do đại dịch Covid và một số việc khác.
Việc triển khai để rà soát lại là cũng chưa làm được.
Theo ông Phương, những gì báo chí phản ánh vài ngày qua là có cơ sở.
Trong thời gian tới, chính quyền sẽ tập trung phân loại chính xác các đối tượng chính sách, bảo đảm sự công bằng trong thực hiện an sinh xã hội tại địa bàn.
Huyện Tĩnh Gia cũng đã hủy bỏ hướng dẫn gây hiểu lầm trong văn bản số 11.
Những hộ dân được vận động trước đó có quyền nhận lại tiền hỗ trợ của nhà nước.